Trong số các vấn đề mà Quốc hội thảo luận trong tuần thứ tư vừa qua, có hai vấn đề được cử tri cả nước đặc biệt quan tâm.
Đó là việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy và không tổ chức hội đồng nhân dân tại các phường của thành phố Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8, ngày 13 tháng 11, Quốc hội đã nghe báo cáo của đoàn giám sát và thảo luận ở hội trường.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Cử tri cả nước đã có những đánh giá và nhận xét về vấn đề này.
tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tám ngày mười ba tháng mười một quốc hội đã nghe báo cáo của đoàn giám sát và thảo luận ở hội trường
Các địa phương giảm bớt cái quảng cáo, giảm bớt những cái phần mà giải trí nó mang cái tính hài hoặc là tính vui thôi, nhộn thôi, để đưa cái công tác phòng cháy chữa cháy tuyên truyền một cách sâu rộng.
Theo ý kiến của tôi và cũng rất là nhiều người là cũng rất băn khoăn về cái chuyện mà còn hội đồng hay là không còn hội đồng.
Nếu còn Hội đồng nhân dân cấp phường thì tất cả mọi quyền lợi, đời sống và mọi sinh hoạt.
Tất cả mọi hoạt động của khu dân cư gần nhất thì chúng tôi là những người báo cáo trực tiếp nhanh nhất và rất cần kịp thời luôn.
Nhưng mà nếu không tồn tại được hội đồng nhân dân của phường thì thành lập hội đồng nhân dân của quận thì chúng tôi có rất nhiều khó khăn.
Về dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường, quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
cử tri mong muốn quốc hội cân nhắc kỹ trước khi đưa ra quyết định